Trong ngày 22 tháng 6, một vụ cháy đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Lục Hiệp.
Khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tổng diện tích nhà xưởng là 2.400 m hai, diện tích đám cháy khoảng 500 m hai.
Chất cháy chủ yếu là phụ liệu da, bột cao su, bao bì, kết cấu nhà xưởng là cột bê tông cốt thép, tường gạch.
Đến gần 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc cũng như thống kê tài sản thiệt hại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.